Giáng sinh là ngày lễ được rất nhiều người mong đợi, đặc biệt là các em nhỏ.
Thế nhưng với nhiều bạn nhỏ là người khuyết tật, được nhìn thấy những hình ảnh như là chú Tuần Lộc.
Ông già Noel hay được tận hưởng một không khí Noel đúng nghĩa thì dường như là quá xa vời đối với các em.
Đối với Trương Thị Tường Vi, học sinh lớp 2A khiếm thính của trường chuyên biệt Bình Minh, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Ngày hôm nay là một ngày thật đặc biệt.
Đặc biệt là bởi ngày hôm nay, Vi sẽ được biểu diễn trong chương trình lễ hội Noel năm 2019.
Với những bài hát bằng chính ngôn ngữ của các em, ngôn ngữ ký hiệu.
Không chỉ có vậy, Vi còn được gặp gỡ ông già Noel cùng với nhiều bạn học sinh khác.
Đây cũng là Noel đầu tiên Vi được nhìn thấy ông già Noel.
Vi và các bạn còn được ông già Noel tặng quà nữa.
Ngày hôm nay đến đây con rất vui. Đến đây con được vui chơi thoải mái và cảm thấy rất được yêu thương.
Cũng như Tường Vi, các bạn học sinh trường chuyên biệt Bình Minh và các bạn học sinh trường mầm non May Kindergarten.
Cũng rất vui khi được cùng nhau giao lưu, chia sẻ những món quà Giáng sinh ấm áp.
Hôm nay con đến đây cảm thấy rất thú vị và thích thú khi được gặp tất cả các em, các bạn.
Con được gặp cả ông già Noel, có cả nàng Bạch Tuyết nữa. Hôm nay con thấy rất vui.
Con thấy rất là vui, con rất là thích.
Không chỉ mang lại một không khí tươi vui, ấm áp và tạo cơ hội cho các em học sinh không khuyết tật.
Có cơ hội giao lưu, trò chuyện, xóa bỏ rào cản với các bạn học sinh khuyết tật.
Lễ hội Noel năm 2019 còn mang Noel đến sớm với các bạn nhỏ khuyết tật để các bạn có được một ngày lễ đáng nhớ.
Chương trình đặc biệt là có ý nghĩa đối với học sinh khuyết tật.
Tạo một cái không khí vui tươi, ấm áp, tràn đầy tình thân và giúp các con được hòa nhập cộng đồng nhiều hơn.
Và để đến một ngày là không còn ranh giới giữa khuyết tật và không khuyết tật.
Đây là một cái hoạt động vô cùng có ý nghĩa và cần phải đẩy mạnh ở trong xã hội.
Và chúng tôi cũng mong muốn là lan tỏa cái điều này đến những trẻ không khuyết tật để các con hiểu, thông cảm.
Cũng như xã hội có một cái nhìn tốt hơn, tạo điều kiện tốt hơn cho các trẻ khuyết tật hòa nhập cùng cộng đồng.